Dự kiến trong tháng 7 năm 2020, Tổng cục Đường bộ Việt Nam sẽ điều chỉnh lộ trình 16 tuyến xe buýt.
Lưu thông qua cầu Thăng Long để phục vụ việc sửa chữa mặt cầu.
Thời gian cụ thể điều chuyển lộ trình các tuyến xe buýt vẫn đang chờ phương án sửa cầu chính thức.
Từ Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Trước đó, để phục vụ việc sửa chữa mặt cầu Thăng Long, Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã có thông báo.
Sẽ cấm toàn bộ ô tô đi lại trên tầng 2 từ cuối tháng 7.
Trong thời gian cấm ô tô để phục vụ sửa chữa, phương tiện qua lại cầu Thăng Long sẽ được tổ chức.
Phân luồng đi sang các cầu khác như Nhật Tân, Vĩnh Tuy, Thanh Trì.
Đối với xe máy, tàu hỏa, do lưu thông ở tầng 1 không sửa chữa nên vẫn đi lại bình thường.